Chuyện thống kê nhập liệu hàng ngày trở nên dễ dàng và có độ chính xác cao. Mình gửi cho mấy viện rồi người ta làm này cho tiện. Rất là nhanh, tất cả những ca F1 âm tính nó sẽ ra hết vào đây. Đảm bảo an toàn trong khu vực cách ly, bệnh viện dã chiến số 1 yêu cầu người bệnh. Nói chung mình làm ở vị trí nào thì mình sẽ viết được phần mềm ở vị trí đấy. Ví dụ như cái đợt đi lấy mẫu chẳng hạn thì mình viết ra những cái phần mềm nhập liệu mẫu cũng như là tạo cái mã, đấy, tạo mã gộp. Đấy, xong đó thì bây giờ mình mới vào khu điều trị F0 từ ngày hôm qua thì nguyên ngày hôm
Khoa mình ngồi từ từ lúc vào là khoảng độ 8 giờ mình nhận. Xong đó thì công việc ở trong khoa thì các.
Anh em hỗ trợ. Còn lại mình ngồi mình viết một cái phần mềm này đến 2 giờ sáng ngày hôm sau.
Liền. Đó thì mình vào mình bắt đầu mình cũng xem qua thì thấy là gì? Cái chuyện thống kê hàng ngày bây giờ.
Mình điều trị rất nhiều bệnh nhân thì hàng ngày sẽ có những cái bệnh nhân phải đi lấy mẫu.
Thường mình sẽ phải nhặt thủ công. Nhặt thủ công thì khi mình xây dựng cái phần mềm này ra, mình lên.
Cái kế hoạch là cái này lấy ngày này ngày kia thì cứ đến ngày đấy mình chỉ bấm một nút phát nó tự động lọc.
Cho dù là lần 2, lần 3, lần 4 nó cũng sẽ tự lọc hết vào một cái danh sách và mình chỉ việc in ra thôi.
Thực ra là cái công nghệ thông tin với cái Excel ấy, thì mình cũng gọi là thích thích từ ngày xưa. Chơi.
Mày mò từ cái hồi khi mà mình về viện này thế. Đó thì.
Nói chung là cũng từng bước từng bước một, vì là mình cũng không phải là được đào tạo bài bản. Thế là mình.
Từng bước từng bước một xây dựng theo cái ý tưởng của mình thôi. Thế xong hoàn thiện dần hoàn.
Thiện dần. Và bây giờ thì cũng như bệnh viện bây giờ cũng dùng các khoa khoa khoa ngoại, khoa gây mê thì thường.
Cũng dùng luôn cái bản của mình. Thì dần như giảm thiểu tối đa khi mình nhập liệu xong thì đồng.
Nghĩa với việc là gì? Nó thống kê xong và mình chỉ cần ấn một nút thôi là ra luôn cái bản in. Và gần.
Như là không có sai sót.
Phần mềm này là phần mềm do một.
Cán bộ của trung tâm y tế đã viết ra thì nó có thể nó không sâu, nó không rộng, nhưng mà cái việc.
Áp dụng trong thực tế tại đơn vị thì rất có hiệu quả, mình sẽ nhập liệu nhanh hơn.
Sẵn sàng chia sẻ cái phần mềm đó đối với trong công cuộc phòng chống Covid của tỉnh Bắc.
Ninh cũng như là các tỉnh bạn, các anh các chị có nhu cầu thì tôi cũng sẽ chia sẻ.
Việc phát triển thành công vaccine COVID-19.
Và triển khai tiêm chủng đại trà mang lại hy vọng cho thế giới trong việc sớm đẩy lùi được đại dịch này nhờ.
Miễn dịch cộng đồng. Với mong muốn đạt miễn dịch cộng đồng vào cuối năm 2021, đầu 2022, Bộ Y tế đã.
Nỗ lực cao nhất, liên tục thực hiện những chương trình đàm phán để có thêm nguồn cung vaccine cho cộng đồng.
Ngày 3 tháng 6, Bộ Y tế cho biết, ngoài nguồn của vaccine COVAX Facility AstraZeneca, Việt Nam đã.
Đàm phán để có thêm các nguồn vaccine khác. Cụ thể, Việt Nam đã đàm phán để có thêm vaccine của Moderna.
Với 5 triệu liều, 31 triệu liều vaccine của Pfizer và 20 triệu liều vaccine Sputnik V của Nga.
Dự kiến trong năm 2021, Việt Nam sẽ có hơn 120 triệu liều vaccine phòng COVID-19. Trước đó.
Bộ Y tế đã đàm phán thành công 38,9 triệu liều vắc xin covid 19 qua nguồn cô vắc, trong đó.
Lô thứ nhất với hơn 811.200 liều đã về Việt Nam vào ngày 1 tháng 4. Lô thứ hai có hơn 1,6 triệu.
Liều đã về Việt Nam vào ngày 16 tháng 5. Ngoài ra, Bộ Y tế đã đăng ký.
Với Covax để mua thêm vaccine phòng COVID-19 theo cơ chế cùng sẻ chia chi phí.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long, ngay từ tháng 5 năm 2020, Bộ Y tế và các bộ ngành liên.
Quan đã tích cực đàm phán, tiếp cận tất cả các nguồn vắc xin phòng covid 19. Bộ Y tế đang nỗ.
Lực cao nhất để có thêm vaccine phòng COVID-19 nhằm giúp Việt Nam đạt miễn dịch cộng đồng vào.
Nhân viên y tế từ ba tỉnh thành lại tức tốc lên đường để chia lửa cùng các đồng nghiệp ở Bắc Giang.
Với quyết tâm dập dịch, sớm mang lại không gian bình yên cho cộng đồng.
Trước những diễn biến phức tạp do dịch COVID-19 kéo dài liên tục ở Bắc Giang, nhiều y bác sĩ ở.
Tỉnh là Quảng Ninh, Phú Thọ, Hải Phòng đã tình nguyện lên đường để hỗ trợ tâm dịch. Sáng nay ngày.
Ba tháng 6, đoàn y tế gồm 6 bác sĩ, 12 điều dưỡng có kinh nghiệm chuyên ngành hồi sức tích cực.
Cùng hai nhân viên xét nghiệm lành nghề đến từ các bệnh viện thuộc tỉnh Quảng Ninh đã lên đường đến.
Bắc Giang trực tiếp điều trị cho các bệnh nhân F0 đang diễn biến nặng tại hai bệnh viện dã chiến của.
Tỉnh này. Cùng thời điểm đó, 84 y bác sĩ của Phú Thọ gồm 18 bác sĩ thuộc các chuyên ngành hồi sức.
Cấp cứu truyền nhiễm, đa khoa, ngoại nhi, y học cổ truyền và 66 điều dưỡng kỹ thuật viên cũng đã.
Khẩn trương lên đường đến Bắc Giang ứng cứu. Trước đó, sáng ngày 2 tháng 6, đoàn cán bộ y tế gồm.
Bốn bác sĩ trình độ đại học trở lên, 12 điều dưỡng kỹ thuật viên có trình độ cử nhân đại học.
Cùng các chuyên gia ngành hồi sức cấp cứu của Hải Phòng cũng đã lên đường tới Bắc Giang để chống.
Dịch COVID-19. Tham gia cùng đoàn, thành phố Hải Phòng đã cử một kíp kỹ thuật gồm kỹ thuật viên.
Và lái xe chuyên dụng chụp X-quang. Đội ngũ y bác sĩ của ba tỉnh đều là lực lượng tinh nhuệ và đã.
Từng có kinh nghiệm trong việc điều trị các bệnh nhân covid.
Diễn biến dịch Covid-19 vẫn diễn ra hết sức phức tạp. Để chủ động trong công tác phòng chống, Hà Nội.
Và Thành phố Hồ Chí Minh đã chủ động hoàn chỉnh các phương án sẵn sàng đáp ứng mọi tình huống của dịch.
Bệnh nhằm kiểm soát không để dịch bệnh lây lan tại thành phố. Hà Nội vừa có công điện khẩn yêu cầu.
Các đơn vị khẩn trương hoàn thành việc lắp đặt camera tại các khu cách ly tập trung xong trước.
Ngày 12 tháng 6 năm 2021, tăng tần suất xét nghiệm sàng lọc, bổ sung tiêm vaccine phòng ngừa COVID-19.
Cho lực lượng quản lý, cán bộ y tế, người lao động tại các cơ sở cách ly tập trung để chủ động sàng lọc, đánh giá nguy cơ và đảm bảo an toàn tuyệt đối tại các cơ sở cách ly tập trung.
Đồng thời, khẩn trương rà soát, xây dựng phương án tổ chức đáp ứng khả năng cách ly lên đến 40.000 người.
Tinh thần cho người cách ly để mỗi điểm cách ly phải cố gắng trở thành một trường học kỹ năng phòng.
Chống dịch COVID-19, nâng cao sức khỏe để mỗi người dân sau khi kết thúc cách ly sẽ trở thành những.
Tuyên truyền viên về phòng chống dịch hiệu quả nhất cho gia đình, bạn bè và người thân.
Tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đã tiến hành mở rộng hai khu cách ly tập trung tại Trung tâm Giáo dục Quốc phòng.
An ninh và khu A5, A6 thuộc ký túc xá Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh với sức chứa khoảng 6.600 người đã.
Được đưa vào sử dụng. Ông Tedros, Tổng thư ký Tổ chức Y tế Thế giới từng thông tin rằng các bạn trẻ.
Không bất khả chiến bại, virus SARS-CoV-2 có thể làm các bạn nằm viện hàng tuần, thậm chí là có thể.
Giết chết các bạn, ngay cả khi các bạn không mắc.

Sự khác biệt giữa sự sống và cái chết cho người khác, bởi Covid-19 đe dọa tính mạng của bất kỳ ai, ngay cả những người còn trẻ và hoàn toàn khỏe mạnh.
Trong các phiên hội chẩn của Bộ Y tế những ngày vừa qua, số bệnh nhân trẻ tuổi trở nặng đã tăng.
Nhanh đột biến. Ông Nguyễn Trọng Khoa, Phó Cục trưởng Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã đánh giá.
Đợt dịch lần này, biểu hiện lâm sàng của các bệnh nhân khác với những đợt dịch của các biến chủng trước.
Cụ thể, ngay cả những người trẻ không có bệnh nền thì diễn biến tổn thương phổi cũng rất nhanh.
Thường xảy ra từ ngày thứ 7 đến ngày thứ 10. Chỉ cần từ khi có triệu chứng.
Sau vài ngày đã xuất hiện tình trạng mờ trắng hai bên phổi, do đó nguy cơ tử vong có thể ở các nhóm.
Độ tuổi chứ không chỉ ở người cao tuổi và người có bệnh nền như trước đây.
Vì vậy, công tác điều trị cũng đòi hỏi phải đặt ra các bài toán ứng phó, đáp ứng các tình huống.
Kịp thời có thể xảy ra. Bộ Y tế cũng đã phối hợp với các đơn vị liên quan đẩy nhanh tiến độ.
Đưa vào hoạt động đơn vị ICU đặt tại Bệnh viện Tâm thần tỉnh Bắc Giang.
Dự kiến bắt đầu hoạt động từ ngày 5 tháng 6 sắp tới. Khi hoàn thiện, đây sẽ là đơn vị ICU lớn nhất.
Miền Bắc với 101 giường bệnh. Dự kiến để trung tâm ICU đi vào vận hành cần đội ngũ nhân sự.
Bao gồm 50 bác sĩ, 100 điều dưỡng, họ được chia làm 5 ca làm việc, mỗi ca chiếm 6 giờ.
Biến chủng mới vô cùng nguy hiểm, đe dọa tính mạng của cả những người trẻ không bệnh lý nền.
Do đó, người dân cần thực hiện 5K của Bộ Y tế để đảm bảo an toàn cho chính mình là điều tối quan trọng. Covid-19 đã khiến vợ xa chồng, con xa mẹ. Khoảnh khắc mẹ gặp lại con trai sau bao ngày xa cách của bác sĩ Phạm Thúy Hạnh nhưng không thể đến gần đã ám ảnh cộng đồng mạng. Mẹ nhìn hai bố con.
Từ xa mà nước mắt cứ thế tuôn trào. Mà con cũng coi như là mếu máo khóc và mẹ cũng mếu máo khóc. Đấy, nên là hai mẹ con cứ nhìn nhau khóc, mà là cứ mẹ ơi mẹ về đi, từ lúc đấy mẹ về với em đi, mẹ ra đây mẹ bế em đi, mẹ về với em đi, em cần mẹ. Thế là cứ hai mẹ con là thút thít khóc thôi. Thông tin nói trên đã khép lại chương trình bản tin COVID-19 247 ngày hôm nay của chúng tôi.
Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế để đảm bảo sức khỏe cho mình và những người xung quanh.
Hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo. Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại.